Đội ngũ các chuyên gia, nhà khoa học là một lực lượng lao động đặc biệt, có những đóng góp quan trọng cho sự phát triển của đất nước.
Vừa qua trong phiên họp tiểu ban văn kiện Đại hội 13, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã lưu ý tổ biên tập cần phải lắng nghe.
Trân trọng và phát huy cao độ trí tuệ của các chuyên gia, nhà khoa học có kiến thức sâu trong từng lĩnh vực.
Để góp phần xây dựng văn kiện đại hội đáp ứng được yêu cầu phát triển đất nước trong giai đoạn mới.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục theo dõi phần trao đổi của phóng viên truyền hình nhân dân với khách mời chương trình ngày hôm nay.
Vâng thưa quý vị, để cùng trao đổi về vấn đề này, xin được giới thiệu giáo sư tiến sĩ Phùng Hữu Phú, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Lý luận Trung ương.
Và để bắt đầu chương trình, mời đồng chí cùng quý khán giả hãy cùng theo dõi một đoạn clip ngắn sau đây.
Giáo sư tiến sĩ, anh hùng lao động Võ Tòng Xuân là chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực nông nghiệp.
Hơn 1/3 thế kỷ gắn bó với cây lúa, ông đã đem đến những đổi thay lớn cho cuộc sống của người nông dân.
Với việc lai tạo giống lúa chống rầy nâu đến việc cải tạo hệ thống canh tác, ứng dụng khoa học công nghệ, tham mưu công tác khuyến nông cho lãnh đạo các địa phương.
Đồng bằng sông Cửu Long từ chỗ thiếu đói trở thành vựa lúa của cả nước. Việt Nam trở thành quốc gia đứng thứ hai trên thế giới về xuất khẩu lúa gạo.
Ông cũng là cha đẻ của dòng lúa thơm ST25 ngon nhất thế giới.
Giáo sư tiến sĩ Võ Tùng Xuân là một người bạn lớn của nông dân Việt Nam nói chung và là một người bạn của nông dân Tháp Mười nói riêng.
Thầy đã có nhiều chương trình dự án hỗ trợ cho nông dân Tháp Mười trong bước đường tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh nhà.
Đây chính là minh chứng sống động, khẳng định vị thế, vai trò quan trọng không thể thiếu của các chuyên gia, nhà khoa học đối với sự phát triển bền vững của đất nước.
Thưa đồng chí thì có thể thấy rằng là đội ngũ các nhà khoa học thì luôn khẳng định được.
Vai trò quan trọng của mình trong quá trình phát triển của đất nước.
Việc mà phát huy vai trò của các nhà khoa học thì là điều đương nhiên phải làm.
Vậy thì tại sao trong cái quá trình soạn thảo văn kiện Đại hội 13 lần này thì Trung ương Đảng lại nhấn mạnh hơn nữa đến vấn đề này ạ?
Trong hệ thống các văn bản của Đảng đó, thì văn kiện đại hội là một trong vài văn kiện quan trọng nhất.
Bởi nó tạo ra cái nền tảng tư tưởng, tạo ra sự thống nhất trong Đảng.
Nó định hướng nhận thức và hành động.
Của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Cái văn kiện có tầm quan trọng như vậy, cho nên nó có yêu cầu rất cao.
Phải đánh giá cho được cái tình hình đất nước.
Phải phát hiện cho được những xu hướng mới, những nhân tố mới đang nảy sinh trong đời sống thực tiễn.
Rồi phát triển cho được những cái mâu thuẫn, những cái điểm nghẽn đang đặt ra.
Để mà tập trung tháo gỡ.
Cho nên nói là đánh giá ở một cái tầm rất khoa học.
Văn kiện phải dự báo được chính xác cái xu hướng vận động của thế giới.
Cái xu hướng phát triển của đất nước.
Trên cơ sở đó mà xác định có căn cứ mục tiêu, quan điểm, phương hướng, nhiệm vụ phát triển đất nước trong thời kỳ sắp tới.
Chính vì cái tầm quan trọng đặc biệt như vậy.
Chính vì những yêu cầu rất cao như vậy.
Cho nên văn kiện phải thật sự kết tinh được trí tuệ của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Trong đó việc phát huy trí tuệ của đội ngũ chuyên gia trí thức là rất quan trọng.
Thưa đồng chí, đồng chí đánh giá như thế nào về việc phát huy vai trò trí tuệ của các nhà khoa học?
Trong quá trình xây dựng văn kiện đại hội trong những giai đoạn vừa qua?
Tôi lấy ví dụ như là dự thảo báo cáo chính trị đấy.
Thì đã chắt lọc cái kết quả nghiên cứu của 33 đề tài trong chương trình nghiên cứu lý luận chính trị trọng điểm.
Đã chắt lọc cái kết quả tổng kết 30 năm thực hiện cương lĩnh.
Là 10 năm thực hiện cương lĩnh bổ sung sửa đổi 2011.
Do Hội đồng Lý luận Trung ương chủ trì.
Rồi đã tiếp thu chắt lọc một cách rất nghiêm túc báo cáo tư vấn của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Của Hội đồng Lý luận Trung ương.
Của Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Của Hội đồng Khoa học các hội đồng Trung ương.
Và các trường đại học lớn.
Thì phải nói là.
Thì khoa học nói chung.
Khoa học lý luận chính trị nói riêng.
Nó là lĩnh vực phức tạp.
Do đó mà muốn.
Có chân lý khoa học rồi.
Thì phải thông qua thảo luận.
Phải thông qua tranh luận.
Và trong lĩnh vực này đó.
Thì tối kỵ.
Là sự võ đoán.
Là sự định kiến.
Do đó mà chúng ta trân trọng.
Các ý kiến khác nhau.
Có một mục đích chung.
Là tìm con đường.
Ích nước lợi dân.
Theo đồng chí.
Để có thể phát huy trách nhiệm.
Cũng như là tập trung trí tuệ của đội ngũ các chuyên gia nhà khoa học.
Trong quá trình mà xây dựng các dự thảo văn kiện Đại hội 13 lần này.
Thì điều quan trọng nhất mà chúng ta phải tập trung là gì ạ?
Cái điều quan trọng bao giờ cũng bắt đầu từ nhận thức.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Các cơ quan lãnh đạo Đảng.
Phải thật sự coi trọng.
Đội ngũ chuyên gia.
Phải tiếp tục tạo môi trường.
Thông thoáng hơn.
Thuận lợi hơn.
Để các đội ngũ chuyên gia, các nhà khoa học.
Có thể phát biểu được.
Đóng góp được cái trí tuệ của mình.
Ở trên cơ sở đó.
Thì phải tổng hợp.
Một cách thật sự khách quan.
Để làm thế nào?
Những ý tưởng đúng.
Những kiến nghị.
Phải được phản ánh.
Trong đường lối.
Của chúng ta.
Xin cảm ơn những thông tin đồng chí chia sẻ.